Tối ngày 27 tháng 1, tức là vào ngày 30 Tết, tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế đã phối hợp với Chùa Tử Vân thành phố Huế đi thăm tặng quà Tết cho các công nhân nghèo của công ty cổ phần môi trường và công trình đô thị Huế đang làm việc trong đêm giao thừa và các bệnh nhi nghèo tại Bệnh viện Trung ương Huế Tết Đinh Dậu 2000.
Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế và nhà hảo tâm đã đến thăm, động viên các công nhân đang thu dọn rác tại điểm tập kết rác thải chợ Kim Long, phường Kim Long và đường Lê Quý Đôn, phường Phú Hội, tặng 30 suất quà cho công nhân, thanh niên lao động làm việc thu gom rác trong đêm giao thừa. Cũng trong đêm giao thừa.
Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế và chùa Từ Vân đã trao 50 suất quà Tết, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các bệnh nhi tại Trung tâm Nhi khoa, Bệnh viện Trung ương Huế và trao 200 suất quà cho các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế không thể về quê ăn Tết.